Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng nay ngày 20 tháng 11 của truyền hình Nhân dân.
Mở đầu sẽ là phần điểm những tin chính có trong chương trình.
Lễ trao giải thưởng Nhân tài đất Việt năm 2000.
Các địa phương kỷ niệm 34 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Đẩy mạnh hợp tác nông nghiệp Việt Nam Nhật Bản.
Ngày hội các làng nghề thủ công truyền thống Việt Nam.
Trong phần tin quốc tế, lực lượng Iraq đẩy lui phiến quân.
IS tại phía nam Mosul.
Thái Lan muốn cùng Malaysia xây tường kiểm soát biên giới.
Đã diễn ra lễ trao giải thưởng Nhân tài đất Việt năm 2000.
Đến dự chương trình có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Phát biểu tại buổi lễ.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, nhân tài đất Việt đã hoàn thành sứ mạng của chặng đường 12 năm.
Giờ đây giải thưởng đang bước sang chặng đường mới.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân mong muốn Nhân tài đất Việt tiếp tục là nơi chắp cánh cho những giấc mơ.
Hiện thực hóa những ý tưởng và khởi đầu cho những dự định tương lai của những nhân tài ở mọi lĩnh vực.
Giải thưởng Nhân tài đất Việt năm nay đã bước sang năm thứ 12.
Đây thực sự là sân chơi rộng mở để những nhân tài của đất nước.
Có cơ hội chứng minh sức mạnh của trí tuệ và sáng tạo phục vụ cộng đồng.
Với khởi đầu là khuyến khích và tôn vinh tài năng trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Truyền thông. Qua các năm, nhân tài đất Việt không ngừng mở rộng ra các lĩnh vực khoa học công nghệ.
Y dược, môi trường, khuyến tài.
Kỷ niệm 34 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, ngày 20 tháng 11.
Đây cũng là dịp để ghi nhận và biểu dương những đóng góp của các nhà giáo.
Cùng toàn ngành giáo dục trong những năm qua.
Tại Lào Cai, Ủy ban nhân dân tỉnh đã tổ chức lễ tuyên dương khen thưởng nhà giáo tiêu biểu năm 2000.
Hiện toàn tỉnh có 685 trường với gần 194.000 học sinh, đội ngũ giáo viên đông đảo với trên 18.000 người.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước, Chính phủ, Bộ Giáo dục và Đào tạo, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Đã ghi nhận và trao phần thưởng cho gần 400 nhà giáo tiêu biểu.
Trong đó có 2 tập thể được tặng thưởng huân chương lao động, 6 tập thể và 5 nhà giáo.
Được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen, 27 nhà giáo được Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trao huy hiệu vì sự nghiệp xây dựng và phát triển tỉnh Lào Cai cùng nhiều phần thưởng cao quý khác.
Kỷ niệm 34 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam tuyên dương.
khen thưởng hàng chục tập thể cá nhân đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong năm học hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Hiện nay trên địa bàn toàn tỉnh có 814 trường mẫu giáo và phổ thông các cấp.
Trong đó có 456 trường đạt chuẩn quốc gia, đạt 57,3% với kết.
Quả này, Quảng Nam trở thành tỉnh có tỷ lệ trường đạt chuẩn quốc gia ở các cấp học cao nhất trong 10 tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Tại tỉnh Hậu Giang, những đóa hoa tươi thắm cùng những lời chúc mừng, chia sẻ cũng là nguồn động lực lớn.
Tiếp thêm sức mạnh và lòng nhiệt huyết giúp cho ngành giáo dục Hậu Giang vượt qua khó khăn.
Chủ động và sáng tạo trong tổ chức thực hiện đổi mới hoạt động chuyên môn và công tác quản lý.
Nâng cao chất lượng và hiệu quả giáo dục, góp phần vào sự nghiệp đổi mới căn bản toàn diện nền giáo dục nước nhà.
Nhân dịp Hậu Giang họp mặt kỷ niệm 34 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, có hai tập thể và hai cá nhân được tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Hòa chung cùng không khí kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, Trường Đại học Thái Nguyên đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm và đón nhận phần thưởng.
Được Nhà nước, Chính phủ trao tặng cho các tập thể cá nhân của nhà trường.
Vinh danh các nhà giáo được công nhận chức danh giáo sư, phó giáo sư năm 2015.
Nhân dịp này, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Kim Lan, nguyên Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Nông Lâm Thái Nguyên được nhận huân chương lao động hạng nhì của Chủ tịch nước trao tặng.
Cùng với sự phát triển giáo dục đào tạo của đất nước, Đại học Thái Nguyên không ngừng nâng cao chất lượng đội ngũ nhà giáo.
Hoàn thiện hệ thống cơ sở vật chất nhằm tạo điều kiện cho giảng viên, sinh viên có môi trường học tập và nghiên cứu tốt nhất.
Vượt qua những cung đường khó khăn hiểm trở là hành trình mà các thầy cô giáo cắm bản đã phải đi qua để cõng chữ lên non, đến những lớp học ở các bản làng vùng sâu vùng xa.
Hành trình ấy không chỉ được đo đếm bằng chiều dài của những con đường mà hơn hết còn ở tâm huyết, lòng yêu nghề với các em học sinh để khơi lên khát vọng ước mơ nơi bản làng xa xôi.
Sinh ra và lớn lên ở huyện miền núi Thanh Sơn, cô giáo Phùng Thị Kim Anh đã thấu hiểu được những khó khăn vất vả của.
cô giáo phùng thị kim anh đã thấu hiểu được những lời khuyên của các thầy cô giáo
Chính điều đó đã thôi thúc và nuôi lớn trong cô ước mơ trở thành cô giáo để quay trở về phục vụ quê hương, mang cái chữ đến với con em nhỏ vùng cao.
Năm 2015, khi được phân công về công tác tại trường tiểu học Yên Lương, cô đã tình nguyện lên dạy ở điểm trường Bản Náy, một trong những điểm lẻ xa xôi, khó khăn nhất ở huyện vùng cao này.

Thời gian ở lại khi mới lên thì cũng rất là dài. Thế nhưng mà tôi đã dành những cái thời gian rỗi đó cho các cháu.
Buổi tối thì tôi mời các cháu, gọi các cháu ra trường này và cô trò cùng ôn lại những kiến thức cũ đã học trong ngày.
Cái lúc khó khăn nhất thì lại nghĩ đến bà con, nghĩ đến các em học sinh thì lại vượt qua được.
Điểm trường Bản Náy, trường tiểu học Yên Lương, huyện miền núi Thanh Sơn hiện có 14 em học sinh ở 5 khối lớp.
Các em học sinh ở đây 100% đều là con em đồng bào dân tộc Dao.
Điều kiện kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn, hiện điểm trường chỉ có 2 phòng lớp học, do đó các em học sinh phải học ghép lớp.
Điểm trường hiện có một lớp ghép trình độ 1, 2.
Một lớp ghép trình độ 4 năm và một lớp học của các cháu mầm non.
Năm nay cháu học lớp 3, cháu rất thích đến trường chơi cùng các bạn.
Cô dạy con học môn toán, học tập viết, viết chữ đẹp.
Con rất yêu quý cô, cố gắng chăm ngoan học giỏi.
Khu dân cư thì cũng nằm ở xa xôi, hẻo lánh, đi lại cũng vất vả.
Nhưng mà nhất là đối với hai cô sở tại thì.
Cũng đỡ một phần nào, còn nhất là cái cô giáo là anh là lên đây phải ở lại tại đây.
Thì bà con thỉnh thoảng cũng đến chơi và giúp đỡ cô dọn dẹp phòng, chỗ ăn ở cho cô.
Dẫu rằng trên con đường gieo chữ nơi bản làng vùng cao của các thầy cô giáo vẫn còn gặp nhiều khó khăn vất vả.
Thế nhưng dù con đường có chông gai đến đâu, có khó khăn đến nhường nào.
Thì những người giáo viên cắm bản vẫn luôn vượt qua khó khăn, thách thức ấy.
Bởi đằng sau những khó khăn đó là cả một tương lai tươi sáng đang chờ đón các em học sinh nơi vùng cao này.
Bản tin xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Mới đây, kỳ họp thứ 34 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Cuba vừa khai mạc tại thủ đô La Habana của Cuba.
Với mục tiêu mở rộng và đa dạng hóa các mối quan hệ kinh tế của hai nước.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Bộ trưởng Xây dựng Việt Nam Phạm Hồng Hà chúc mừng những thành tựu.
Đảng và nhân dân Cuba đạt được trong những năm qua.
Nhằm nâng cao hoạt động hiệu quả của Ủy ban Liên chính phủ cũng như của quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Bộ trưởng Phạm Hồng Hà đề ra một số nhiệm vụ ưu tiên như sớm ký kết hiệp định thương mại mới.
Phê duyệt dự án hợp tác phát triển lúa gạo giai đoạn 5.
Cũng như tiếp tục triển khai các dự án phát triển cây cà phê, ngô, đậu tương, nuôi trồng thủy sản.
Bộ trưởng Ngoại thương và Đầu tư nước ngoài Cuba Rodrigo Mameliaka cảm ơn sự hỗ trợ của Việt Nam.
Trong việc phát triển ngành nuôi trồng thủy sản và một số hoạt động nông nghiệp của Cuba.
Đồng chí Malmirica cũng nhấn mạnh tới những ưu đãi hành chính và thuế quan mà đặc khu phát triển Mariel của Cuba.
nơi có cảng nước sâu duy nhất của Cuba dành cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Đồng thời đề cao tiềm năng hợp tác của hai nước trong lĩnh vực du lịch.
Tái tạo, hạ tầng cơ sở, sản xuất vật liệu xây dựng, công nghiệp dược, công nghệ sinh học, y tế và viễn thông.
Theo dự kiến, kỳ họp lần thứ 34 của Ủy ban Liên chính phủ song phương sẽ kéo dài tới ngày 23 tháng 11.
Đẩy nhanh các giải pháp để triển khai gói hỗ trợ của Ngân hàng Thế giới cho chương trình cấp nước.
Và vệ sinh môi trường nông thôn tại Việt Nam là nội dung chính được các đại biểu tập trung thảo luận.
Tại buổi làm việc giữa đại diện Ngân hàng Thế giới với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa diễn ra tại Hà Nội.
Theo đó, chương trình cấp nước và vệ sinh môi trường nông thôn tại Việt Nam do Ngân hàng Thế giới tài trợ.
Được thực hiện từ tháng 1 năm 2016 với hai nội dung.
Hỗ trợ xây dựng công trình hợp vệ sinh cho người dân khu vực nông thôn tại 8 tỉnh.
Hỗ trợ cấp nước sinh hoạt cho người dân tại 21 tỉnh.
Tổng kinh phí thực hiện chương trình hỗ trợ là 200 triệu đô la Mỹ.
Hiện nay chương trình mới đang được triển khai gói hỗ trợ thứ nhất tại 8 tỉnh về xây dựng công trình hợp vệ sinh.
Còn chương trình cấp nước cho người dân tại 21 tỉnh mới đang bắt đầu triển khai.
Chúng tôi cam kết sẽ nỗ lực cùng Việt Nam để triển khai chương trình này.
Việc chương trình được thực hiện sẽ giúp 5 triệu người sống tại các vùng nông thôn và vùng núi nghèo nhất Việt Nam.
Được tiếp cận với nguồn nước sạch và điều kiện vệ sinh môi trường đảm bảo.
Mục tiêu của chương trình sẽ tiếp tục cung cấp nước sạch cho 255.000 hộ gia đình và cải thiện vệ sinh môi trường.
Và cấp nước cho 2.720 trường học và trạm xá tại 21 tỉnh vùng núi phía Bắc và Tây Nguyên. Trong phần tiếp theo của chương trình, đẩy mạnh.
Thế mạnh của Việt Nam, chiếm 18% GDP của cả nước.
Để nâng cao giá trị các mặt hàng nông sản, tiến tới sản xuất công nghệ cao mang tầm quốc tế.
Hội Nông dân Việt Nam và tổ chức JICA của Nhật Bản đã tổ chức hội thảo kinh doanh nông nghiệp tại Việt Nam.
Định hướng tương lai gần tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đại diện tỉnh Lâm Đồng, địa phương hiện có khoảng 10 doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư vào.
Với tổng số vốn 36 triệu đô la Mỹ.
Rau, hoa và cây ăn quả là lĩnh vực được đặc biệt quan tâm để sản xuất và xuất khẩu.
Đặc biệt chú trọng sản xuất rau công nghệ cao.
Trong điều kiện thực tế tại Lâm Đồng thì các doanh nghiệp Nhật Bản quan tâm đó là cái tổ chức sản xuất.
Và làm như thế nào để quản lý chặt chẽ vấn đề là cái an toàn về cái đất và thứ hai là cái nước.
Một trong hai điều kiện, nhưng mà cái đất và nước được ô nhiễm thì người Nhật sẽ rất là không quan tâm.
Và vì vậy cho nên là các doanh nghiệp Nhật Bản đã quan tâm đầu tư sản xuất với cái quy mô.
Và họ tiến hành làm những cái vùng đất sạch và an toàn và sản xuất ra cái nông sản.
Đạt được tiêu chuẩn quốc tế cũng như là tiêu chuẩn về của cái thị trường Nhật Bản.
Theo vụ hợp tác quốc tế, đầu tư trực tiếp của doanh nghiệp Nhật vào Việt Nam.
Trong lĩnh vực nông nghiệp vẫn còn khá khiêm tốn.
Chỉ có khoảng 35 doanh nghiệp Nhật đầu tư vào nông nghiệp Việt Nam.
Với tổng mức đầu tư khoảng 234 triệu đô la Mỹ, chiếm khoảng 4,2% so với các lĩnh vực khác.
Mà doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư.
Với yêu cầu ngày càng cao về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhật Bản đang chuyển hướng mạnh mẽ vào đầu tư nông nghiệp tại Việt Nam thay thế Trung Quốc.
Cơ hội mà hợp tác giữa hai doanh nghiệp nông nghiệp Việt Nam và Nhật Bản với nhau mà làm tốt ấy.
Thì Việt Nam là các doanh nghiệp Việt Nam là hưởng lợi rất nhiều.
Từ cái kinh nghiệm mà làm nông nghiệp của các cái doanh nghiệp Nhật Bản này.
Từ cái kinh nghiệm quản lý, rồi tìm kiếm thị trường, rồi phân phối sản phẩm.
Cũng như là nâng cao cái giá trị gia tăng của cái.
tám dự án trọng điểm của doanh nghiệp việt nam
Điểm mà Nhật Bản đầu tư vào Việt Nam được phân bổ từ Bắc vào Nam.
Khu vực miền núi Tây Bắc thì hướng dẫn kỹ thuật canh tác và quản lý nước hợp lý.
Cung cấp cơ sở hạ tầng nông thôn.
Khu vực thủ đô Hà Nội tập trung cải thiện khâu lưu thông, chuỗi cung ứng lạnh.
Tỉnh Hà Nam thúc đẩy tập trung hóa đất nông nghiệp, thu hút đầu tư của các doanh nghiệp nước ngoài.
Tỉnh Nghệ An tập trung nâng cao năng suất các sản phẩm giá trị gia tăng.
Tỉnh Lâm Đồng phát triển chế biến thực phẩm, phát triển sản phẩm.
Tỉnh Bình Thuận là dự án phát triển thủy lợi, tưới cho 10.500 ha đất nông nghiệp.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long, đặc biệt là Bến Tre và Cần Thơ.
Sẽ tập trung vào biến đổi khí hậu và đào tạo nguồn nhân lực.
Tỉnh Cà Mau vừa được Bộ Khoa học và Công nghệ phê duyệt một dự án.
Thuộc chương trình hỗ trợ ứng dụng chuyển giao tiến bộ khoa học và công nghệ.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội nông thôn, miền núi, vùng dân tộc thiểu số.
Giai đoạn 2016-2025, dự án bắt đầu thực hiện từ năm
Dự án được phê duyệt là chuyển giao ứng dụng tiến bộ kỹ thuật và xây dựng mô hình.
Trồng chuối già Philippines đạt tiêu chuẩn xuất khẩu ở vùng U Minh Hạ, tỉnh Cà Mau.
Dự án này được thực hiện với mục tiêu tiếp nhận và làm chủ được quy trình kỹ thuật.
Để xây dựng mô hình nhân giống vô tính chuối già Philippines và giống chuối xiêm địa phương.
đạt tiêu chuẩn xuất khẩu.
Góp phần chuyển đổi cơ cấu cây trồng, nâng cao thu nhập cho người dân vùng U Minh Hạ, Cà Mau.
Dự kiến sản phẩm chính gồm mô hình nhân giống nuôi cấy mô tế bào đạt 35.000 cây con.
Đạt tiêu chuẩn, mô hình thâm canh chuối già Philippines và chuối xiêm địa phương.
Quy mô 100 hectare trên hai giống, đào tạo được 12 kỹ thuật viên và tập huấn cho 200 lượt người dân.
Một trong những lý do để người tiêu dùng không yên tâm khi mua rau tại các chợ truyền thống hiện nay.
Là việc họ không biết những cây rau ấy được sản xuất như thế nào.
Nhưng nhiều người tiêu dùng ở Hà Nội đang được sử dụng những mớ rau có thể truy xuất nguồn gốc rõ ràng.
Và họ có thể giám sát quy trình này 24 trên 24 thông qua hệ thống camera lắp đặt ngay tại ruộng rau.
Đây là cách để những nhà sản xuất có được niềm tin tuyệt đối của người tiêu dùng.
Những sản phẩm rau sạch được sơ chế, đóng gói không còn lạ lẫm hiện nay.
Tuy nhiên, điểm đặc biệt trong mỗi túi rau này chính là chiếc tem truy xuất nguồn gốc.
Tra cứu thông tin theo các tem này.
Người tiêu dùng có thể biết được toàn bộ quy trình chăm sóc cho đến chủng loại.
Thời điểm bón phân, phun thuốc của mớ rau mình mua.
Không những thế, người tiêu dùng có thể theo dõi trực tiếp 24 trên 24 giờ.
Thông qua hệ thống camera lắp đặt ngay tại ruộng rau.
Cũng biết nhiều loại sản phẩm rau sạch nhưng mà chưa thấy có một cái loại nào.
Mà lại có lắp camera để giám sát 24/7 như thế.
Và nói chung là tôi thấy đây là một mô hình mới và rất là hay.
Nó cảm giác chung của tôi là thấy là tạo sự yên tâm.

Chị đang quan sát và bọn em sẽ thu hoạch trên cái ruộng rau này.
Đây là giám sát lô 1, lô 2 và lô 6.
Bọn em sẽ có camera giám sát.
Trên 7. Nếu chị muốn giám sát cửa hàng rau, chị có thể đến muốn.
Rau chị có thể đến trực tiếp luống rau này và có thể trực tiếp xem người dân ở đây.
Trồng như nào và thu hoạch như thế nào.
Mô hình liên kết sản xuất rau sạch này được công ty Ravi kết hợp với những hộ dân.
Để minh bạch hóa thông tin nhằm đưa đến người tiêu dùng quyền lợi cao nhất.
Đấy chính là quyền được giám sát toàn bộ quy trình sản xuất.
Để biết chất lượng sản phẩm của mình mua như thế nào.
Và trách nhiệm của người nông dân cũng được nâng cao.
Tiêu chuẩn như là làm theo cái gì theo của công ty.
Người ta cho mướn kỹ sư về mình, người ta giảng dạy mình coi như là.
Làm theo quy trình giống mình trồng như thế nào.
Và bây giờ phun là cũng toàn là phun cái thuốc thảo mộc người ta đưa cho đấy.
Sinh học thì đâm ra là cũng hạn chế phun đi.
Tuy mới đi vào hoạt động được 6 tháng.
Hiện tại, diện tích liên kết trồng rau của Ravi đã đạt 2 hectare.
Theo kế hoạch, diện tích này sẽ tăng lên gấp 5 lần vào năm sau.
Không chỉ tập trung vào các cửa hàng rau sạch.
Đơn vị này đang hướng tới việc đưa các sản phẩm tới các chợ truyền thống.
Để mọi người tiêu dùng đều có thể sử dụng các sản phẩm sạch, rõ nguồn gốc.
Lắp đặt các hệ thống camera giám sát.
Mục đích của nó là để chứng minh cho người tiêu dùng thấy.
Quá trình sản xuất sạch mà bà con đã làm cho cái sản phẩm rau.
Từ đó để tạo ra cái lòng tin cho người tiêu dùng trong quá trình tiêu thụ.
Đấy là tại thời điểm hiện tại.
Một cái bước thứ hai mà quan trọng hơn mà dài hạn hơn của Ravi là.
Khi mà người tiêu dùng đã nhận thức được rõ được cái việc là một sản phẩm có nguồn gốc như thế nào.
Thì Ravi sẽ tiến tới cái việc làm sao thúc đẩy để sản phẩm này.
Không phải là tiêu thụ riêng cái kênh mà Navi có.
Mà thay vì thế là làm như nào để cho mọi sản phẩm khi tiêu thụ ra ngoài chợ truyền thống.
Vẫn có thể có nguồn gốc đầy đủ.
Canh tác thân thiện với môi trường.
Minh bạch về quy trình và nguồn gốc sản phẩm.
Đặt lợi ích về sức khỏe của người tiêu dùng lên hàng đầu.
Chính là cách để những nông dân này có được niềm tin bền vững của người tiêu dùng.
Trong điều kiện thực phẩm bẩn đáng báo động như hiện nay.
Những mô hình sản xuất minh bạch như thế này chính là điều chúng ta đang cần.
Với chủ đề ứng dụng công nghệ và vật liệu nano.
Hội nghị thường niên khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh diễn ra trong 2 ngày.
Và 18 tháng 11 đã thu hút nhiều sự quan tâm của các nhà khoa học trong và ngoài nước.
Đóng góp nhiều ý kiến về vai trò công nghệ nano trong phát triển kinh tế trên nền tảng công nghệ cao.
Với sự tham gia của hơn 200 đại biểu là các nhà khoa học trong nước.
Và đến từ các nước Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore.
Hội nghị lần này đem lại một góc nhìn toàn diện về xu hướng nghiên cứu.
Phát triển của công nghệ nano trên thế giới và cơ hội phát triển công nghệ nano tại Việt Nam.
Cụ thể trong các lĩnh vực nano trong điện tử và thiết bị.
Nano tổng hợp và các ứng dụng.
Công nghệ nano trong sinh học.
Mục tiêu của hội nghị thường niên là tạo sự kết nối giữa các chuyên gia khoa học và công nghệ.
Doanh nghiệp và các nhà đầu tư, tăng cường hợp tác nghiên cứu khoa học.
Chuyển giao công nghệ và thương mại hóa sản phẩm lĩnh vực công nghệ cao.
Cũng như phát triển chuỗi cung ứng nội địa.
Hội nghị mở ra nhiều cơ hội để thành phố Hồ Chí Minh tiếp cận công nghệ.
Chuyển giao, ứng dụng và phát triển công nghệ nano rộng rãi.
Thiết thực góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống và bảo vệ môi trường.
Theo lãnh đạo thành phố, từ hội nghị cần đề ra những giải pháp khả thi.
Có khả năng ứng dụng nhanh công nghệ nano vào thực tiễn.
Để tính toán, hoạch định những chủ trương phát triển của công nghệ cao.
Cho thành phố trong những năm sắp tới.
Hội chợ hàng thủ công truyền thống Việt Nam vừa chính thức khai mạc.
Tại Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam.
Hội chợ do Trung tâm Nghiên cứu Liên kết và Phát triển Thủ công Mỹ nghệ tổ chức.
Hội chợ hàng thủ công truyền thống Việt Nam lần thứ 26.
Có 44 quầy hàng, quy tụ nhiều nhóm sản xuất từ các vùng miền của đất nước.
Hội chợ trưng bày và giới thiệu các sản phẩm như hàng may mặc, thổ cẩm.
Các loại giỏ mây che đan, đồ chơi trẻ em. Tôi cũng rất là vui mừng được mang cái sản phẩm.

Hội chợ được tổ chức với mục đích trợ giúp các nhóm dân tộc thiểu số.
Nhóm khuyết tật và nhóm làng nghề, khôi phục nền văn hóa truyền thống.
Tăng thêm thu nhập cho thợ thủ công nghèo.
Hội chợ là hoạt động góp phần quảng.
giới thiệu những nét văn hóa giới thiệu những nét văn hóa
Của các dân tộc làng nghề Việt Nam đến du khách trong và ngoài nước.
Thông qua hội chợ, các nhóm sản xuất không chỉ có cơ hội bán hàng.
Mà còn có dịp giao lưu trực tiếp với du khách.
Và hiểu kỹ hơn về thị hiếu, thói quen tiêu dùng của họ.
hội trợ là hoạt động góp phần quảng bá giới thiệu những nét văn hóa giới thiệu những nét văn hóa
giới thiệu những nét văn hóa giới thiệu những nét văn hóa giới thiệu những nét văn hóa
Dân tộc thiểu số, giúp các em học hỏi thêm những nét đẹp văn hóa truyền thống của các dân tộc.
Vừa qua tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố Cổ số 50 Đào Duy Từ, Hà Nội.
Ban quản lý phố cổ Hà Nội đã tổ chức khai mạc các hoạt động văn hóa.
Chào mừng 12 năm Ngày Di sản Việt Nam.
Hoạt động đã thu hút sự tham gia của đông đảo người dân thủ đô và du khách.
Đây cũng là một trong những hoạt động thiết thực để kỷ niệm 86 năm ngày thành lập.
Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam 18 tháng 11 năm 1930, 18 tháng 11 năm 2000.
chào mừng ngày di sản văn hóa việt nam hai mươi ba tháng mười một năm một nghìn chín trăm ba mươi sáu
mười tám tháng mười một năm hai nghìn mười sáu
Chương trình có sự tham gia của các nhà hát, các trường trực thuộc Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Các đoàn nghệ thuật như Nhà hát Chèo Việt Nam, Nhà hát Cải lương Việt Nam.
Nhà hát tuồng Việt Nam, Nhà hát múa rối Việt Nam, Liên đoàn xiếc Việt Nam.
Mỗi tiết mục của các đoàn nghệ thuật, các nhà hát đều được các nghệ nhân chuẩn bị kỹ lưỡng.
Chú đáo, đảm bảo gửi tới khán giả những tinh hoa văn hóa của các loại hình dân ca.
Dân vũ của đồng bào các dân tộc.
Khi mà gọi là nhận được cái công văn từ sở họ mời thì đó là một cái điều mà Kali cảm thấy rất là vui mừng.
Thứ nhất là đây giống như là một cơ hội để tạo cho trong đội, trong nhóm.
Để người ta được đến một cái nơi đặc biệt là rất là nhiều người đồng bào dân tộc.
Đặc biệt là mình được giao lưu học hỏi.
Thì sở nói bây giờ chuẩn bị 6 tiết mục.
Thì những cái bài vừa rồi thì làm thì một số bài Kali, chính Kali là viết ra cái bài.
Khi mà chúng tôi nhận được quyết định đi ra đây phục vụ.
Cho bà con thì trong nửa tháng chúng tôi cũng thường thường ngày nào cũng đến sân khấu.
Và tập luyện những cái tiết mục hay nhất để đem đến cho bà con thưởng thức ngày hôm nay.
Với các hoạt động tái hiện các giá trị văn hóa độc đáo của các dân tộc.
Tuần lễ đại đoàn kết dân tộc, di sản văn hóa Việt Nam là một ngày hội lớn.
Để thắt chặt tình đoàn kết của 54 dân tộc anh em.
Đây cũng là cơ hội để du khách hiểu hơn về những di sản văn hóa vùng miền.
Được nghe và được thấy các.
Cái chương trình, cái tiết mục biểu diễn như thế này.
Nó làm cho tôi là hiểu biết hơn văn hóa của các dân tộc vùng miền.
Và làm phong phú đời sống văn hóa của cá nhân cũng như là gia đình mình hơn.
Qua lời ca tiếng hát hoặc là qua trang phục của người biểu diễn.
Đến hôm nay là mình được mở mang tầm mắt và mình cũng đã biết thêm được một số các dân tộc khác.
Các hoạt động biểu diễn nghệ thuật truyền thống sẽ tiếp tục được diễn ra.
Phục vụ du khách từ nay đến hết ngày 23 tháng 11.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phần tin quốc tế.
Lực lượng Iraq đẩy lui phiến quân IS tại phía nam Mosul.
Thái Lan muốn cùng Malaysia xây tường kiểm soát biên giới.
Các lực lượng an ninh Iraq hiện đã đẩy lui các cuộc tấn công của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
đồng thời tiêu diệt bốn mươi ba tay súng và bắt giữ mười một phiến quân

An ninh thuộc Hội đồng tỉnh Nineveh của Iraq cho biết khoảng 200 tay súng IS đêm 18 tháng 11.
Đã tấn công lực lượng an ninh gần thị trấn Kayara sau khi vượt sông Tigris từ khu vực do tổ chức này kiểm soát bên bờ đông.
Các lực lượng an ninh và các tay súng bộ lạc bán quân sự Hồi giáo dòng Sunni đồng minh đã giao tranh ác liệt với những kẻ tấn công.
Đến rạng sáng ngày 19 tháng 11, cảnh sát liên bang tới hiện trường và đánh bật các phiến quân cực đoan.
Giao tranh cũng khiến ba cảnh sát thiệt mạng. Phó phát ngôn viên của Liên Hợp Quốc cho biết, sau một tháng chiến dịch Mosul được tiến hành.
Gần 60.000 người đã phải rời bỏ nhà cửa và con số này đang tăng lên từng ngày.
Giới chức Thái Lan vừa ra thông báo ý định hợp tác cùng Malaysia xây dựng một bức tường dọc biên giới hai nước để ngăn chặn các hoạt động tội phạm xuyên quốc gia.
Phát biểu với báo giới tại văn phòng chính phủ, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Quốc phòng Thái Lan.
Ông Pravit Vongsuvan cho biết ý tưởng này được đưa ra.
Trong cuộc gặp mới đây tại Lào giữa ông với người đồng cấp Malaysia. Ông nêu rõ hai bên đã đề xuất lập một ủy ban chung với phía Malaysia.
Để thảo luận về vấn đề tội phạm xuyên quốc gia, buôn người và việc xây dựng một bức tường dọc biên giới.
Theo đó, dự án xây tường dọc biên giới sẽ được triển khai trên cơ sở tận dụng các bức tường và hàng rào kiểm soát mà hai nước đã xây dựng riêng rẽ ở khu vực biên giới.
Và sẽ trở thành một bức tường rào chung được hai nước cùng quản lý suốt dọc biên giới.
Thời điểm khởi công và kinh phí xây dựng sẽ được hai nước tiếp tục thảo luận trong thời gian tới.
Biến đổi khí hậu tiếp tục có ảnh hưởng rõ rệt đến nhiều quốc gia trên thế giới.
Trái ngược với mùa hè năm 2016, ghi nhận mức nhiệt độ nóng nhất trong lịch sử kể từ thời tiền công nghiệp.
Tại châu Âu, Cộng hòa Séc đang phải trải qua thời tiết lạnh bất thường với mức nhiệt độ thấp kỷ lục mặc dù chưa đến những tháng mùa đông.
Hiện đang là trung tuần tháng 11 cuối mùa thu.
Và mặc dù mùa đông chưa đến nhưng nhiệt độ ở Cộng hòa Séc đã thấp kỷ lục.
Trạm thủy văn khu vực Sumava của Cộng hòa Séc ngày 15 tháng 11 vừa qua đo được mức nhiệt là âm 20 độ C, thấp nhất trong lịch sử tồn tại của trạm thủy văn này.
Nhiệt độ này thấp hơn mức kỷ lục âm 17,9 độ C được ghi trước đó vào năm 1992.
Trước đó, các trạm thủy văn vùng núi cũng ghi được nhiệt độ âm 17,5 độ C, thấp nhất trong lịch sử tồn tại các trạm thủy văn ở đây.
Và tuyết bắt đầu rơi từ ngày 10 tháng 11. Điều này rất hiếm khi xảy ra trong những năm gần đây.
Những năm gần đây, mùa đông không lạnh, ít tuyết và tuyết rơi rất muộn, sát dịp Giáng sinh, thậm chí là sau năm mới.
Năm ngoái, nhiệt độ trung bình của mùa đông ở trung tâm Cộng hòa Séc là 5 độ C, ít khi tụt xuống mốc 0 độ và hầu như không có tuyết.
Đông lạnh là một kỹ thuật gây tranh cãi và chưa ai biết liệu nó có thể giúp một người sống lại hay không sau khi đã chết.
Tuy nhiên, lần đầu tiên một tòa án ở Anh đưa ra phán quyết lịch sử cho phép một cô gái 14 tuổi được đông lạnh cơ thể sau khi chết để chờ cơ hội hồi sinh.
Đây là trường hợp bệnh nhân đầu tiên ở Anh được cho phép đông lạnh cơ thể với hy vọng hồi sinh trong tương lai.
Bé gái 14 tuổi với biệt danh GS được chẩn đoán mắc một dạng ung thư hiếm gặp vào năm 2015 và không thể chữa khỏi bằng công nghệ hiện có.
Sau khi biết mình không thể qua khỏi, những tháng cuối đời.
Cô bé GS đã lên mạng tìm hiểu về kỹ thuật đông lạnh sau khi chết với hy vọng y học tiến bộ có thể giúp em hồi sinh.
Vì còn quá nhỏ nên cô bé GS cần có sự đồng thuận của gia đình để thực hiện ý nguyện này.
Mẹ của GS hoàn toàn ủng hộ nhưng bố của em thì phản đối kịch liệt.
Sự bất đồng ý kiến giữa cha mẹ khiến GS phải nhờ đến sự can thiệp của tòa án.
GS đã gửi một bức thư cho thẩm phán với mong muốn sống thật lâu và trong tương lai, các bác sĩ có thể tìm được thuốc trị ung thư và đánh thức sự sống của em.
Đây thực sự là một trường hợp khó khăn vì có quá nhiều yếu tố liên quan chi phối.
Tuy nhiên, chúng tôi đã cố gắng để đề nghị tòa án thực hiện yêu cầu của cô bé và điều đó đã được tòa chấp thuận.
Thẩm phán tòa án đã ra phán quyết mẹ của cô bé sẽ là người có quyền quyết định đối với thi thể của con gái.
Gia đình cho biết đã chi ra số tiền gần 46.000 đô la, tương đương với hơn 1 tỷ đồng, để GS được thực hiện kỹ thuật đông lạnh.
Thi thể của GS đang được bảo quản tại Viện Đông lạnh ở Michigan, Mỹ.
Với nhiệt độ âm 110 độ C. Trong vòng 2 tuần tới, nhiệt độ sẽ giảm xuống mức âm 196 độ C, bao phủ thi thể là nitơ lỏng.
Mặc dù công nghệ này đang được sử dụng rộng rãi để lưu trữ trứng và tinh trùng, tuy nhiên theo giáo sư Barry Fuller thì nó không thể lưu trữ toàn bộ cơ thể.
Công nghệ này rất hữu ích trong việc bảo quản một bộ phận nào đó của cơ thể trong thời gian dài, ví dụ như thận.
Tuy nhiên, việc bảo quản cả một cơ thể người thì cần một bước nhảy vọt của công nghệ y học.
Tôi không thể dự đoán được điều gì.
Sẽ xảy ra trong tương lai.
Điều tôi có thể nói lúc này, hiện chúng ta vẫn chưa có công nghệ để khôi phục lại thành công hoạt động của cơ thể người sau khi đóng băng.
Kể từ khi công nghệ này xuất hiện vào năm 1960, đến nay khoảng 350 người đã được đóng băng.
Tuy nhiên, 20 thi thể đã thất bại và bị đưa ra ngoài chôn cất.
Thông tin vừa rồi cũng khép lại bản tin thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.